Đông Bắc thổi mạnh, biển động mạnh, sóng cao, không thuận lợi cho các hoạt động hàng hải và đánh bắt xa bờ của bà con trong những ngày tới. Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều dưới 29 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, trời nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ rải rác, gió đông bắc cấp 3, trời rét hại, nhiệt độ là từ 8 đến 13 độ.